Thưa quý vị, liên quan đến vụ người đàn ông sát hại người phụ nữ cùng hai cháu bé rồi phóng hỏa phi tang như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin.
Qua trích xuất camera an ninh, công an xác định nghi phạm mang can chứa xăng tới con hẻm rồi đi vào căn nhà sau khi sát hại người phụ nữ cùng với hai cháu bé.
Nghi phạm vứt lại xe rồi tẩu thoát.
Qua khám nghiệm hiện trường, công an phát hiện chất lỏng nghi là xăng. Nạn nhân đã được xác định sinh năm 1991, tử vong trước cửa căn nhà.
Hai cháu bé, một bé 2 tuổi và một bé 3 tuổi tử vong bên trong với một số thương tích.
Bước đầu công an xác định khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, nghi phạm mặc áo Grab chở can chứa xăng đi xe tay ga tới con hẻm 260 đường Lưu Hữu Phước, phường 15, quận 8.
Sau đó nghi phạm dừng lại, lấy điện thoại ra gọi, tiếp đó nghi phạm đi vào căn nhà cấp 4 của người phụ nữ trên.
Tại đây, giữa hai người xảy ra cự cãi lớn tiếng. Ít phút sau, ngọn lửa bùng cháy dữ dội ở căn nhà.
Khi mọi người chạy qua thì nghi phạm.
Vứt xe máy bỏ chạy ra con hẻm với vết máu trên áo quần.
Sau đó người dân phát hiện người phụ nữ tử vong với thương tích ở vùng ngực.
Người dân dùng nước, bình chữa cháy dập lửa và phát hiện hai cháu bé tử vong bên trong.
Nghi phạm tẩu thoát về hướng quận 5 nhưng bị trinh sát bắt giữ sau gần một giờ gây án.
Công an đang điều tra và làm rõ vụ án.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam vừa bắt giữ Lê Hà Nam.
Chú xã Tam Lộc, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam là đối tượng cung cấp linh kiện chế tạo súng số lượng cực lớn trên quy mô toàn quốc.
Lợi dụng việc đăng ký kinh doanh mua bán đổ điện gia dụng tại nhà, Nam đã mua linh kiện để chế.
Giáp súng từ nhiều nguồn khác nhau về tàng trữ tại nhà của mình, sau đó giao bán qua mạng xã hội.
Trung bình mỗi tháng, Nam bán được hơn 1.000 đơn hàng linh kiện cho nhiều đối tượng ở các địa phương trên toàn quốc.
Cơ quan điều tra tạm giữ hơn 1.500 linh kiện các loại.
Phục vụ cho việc chế tạo, lắp súng.
Liên quan đến vụ việc, Công an tỉnh Quảng Nam cũng đã làm rõ 8 đối tượng liên quan trên địa bàn tỉnh.
Thu giữ 8 khẩu súng, 800 viên đạn và các linh kiện phục vụ cho việc chế tạo giáp súng.
Công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt xử lý hai đối tượng hoạt động tín dụng đen thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Đó là Nguyễn Thị Hương Huyền, 48 tuổi.
Và Văn Thị Ngọc Hà, 42 tuổi, đều trú huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Tại cơ quan công an, đối tượng Huyền khai nhận từ tháng 7 năm 2023 cho đến khi bị bắt.
Huyền đã đứng ra cho nhiều người vay tiền với hình thức đóng hàng ngày trong thời hạn là 60 ngày.
Mỗi ngày đóng từ 50.000 đồng cho đến 1,7 triệu đồng, tùy thuộc vào số tiền vay.
Tính đến nay, Huyền đã cho 55 người vay với tổng số tiền hơn 1,7 tỷ đồng, thu lợi bất chính hơn 100 triệu đồng.
Còn đối với Hà, từ tháng 1 năm 2022.
Đến nay, Hà đã cho hơn 70 người vay, tổng số tiền hơn 2 tỷ đồng.
Lãi suất cho vay là từ 121% đến 243%, thu lợi bất chính hơn 210 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến hành vi phạm tội của các đối tượng.
Với hành vi vi phạm quy định về khai thác tài nguyên, Nguyễn Minh Toàn sinh năm 1991.
Trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra làm rõ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, ngày tám tháng 9 năm hai nghìn.
Toàn bị Ủy ban Nhân dân huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính về hành vi khai thác cát lòng sông mà không có giấy phép khai thác khoáng sản.
Với số tiền hơn 30 triệu đồng và đến nay đương sự chưa chấp hành đóng tiền xử phạt vi phạm.
Dạng sáng ngày 30 tháng 9 năm 2000.
Công an huyện Châu Thành tiếp tục bắt quả tang Toàn cùng với Bùi Thanh Sang, sinh năm 1987.
Sử dụng tàu sắt có gắn hệ thống bơm hút cát đang khai thác cát lòng sông trái phép.
Với số lượng gần 30 mét khối, hành vi tái phạm của Toàn đã cấu thành tội phạm.
Quy định tại khoản 1 điều 227 Bộ luật hình sự.
Do đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã tiến hành khởi tố theo quy định của pháp luật.
Từ ngày 1 tháng 12 năm 2023.
Các giao dịch có giá trị từ 400 triệu đồng trở lên phải báo cáo với Ngân hàng Nhà nước.
Quyết định này quy định mức giao dịch có giá trị lớn phải báo cáo Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
theo quy định của luật phòng chống rửa tiền.
Đối tượng báo cáo là tổ chức tài chính, tổ chức cá nhân kinh doanh ngành nghề phi tài chính có liên quan.
Quyết định này thay thế quyết định 20/2013 QĐ-TTg ngày 18 tháng 4 năm 2013 của Thủ tướng Chính phủ.
Quy định mức giá trị của giao dịch có giá.

Thưa quý vị, liên quan tới vụ phóng hỏa khiến 3 người tử vong tại căn nhà trên đường Lưu Hữu Phước.
Phường 15 quận 8 thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Văn Nhu.
Trú tại tỉnh Hà Nam và Nhu chính là hung thủ gây ra vụ án mạng nói trên.
Cụ thể trước đó, Nhu đã mặc đồ xe ôm công nghệ điều khiển xe máy.
chở theo can xăng 20 lít đến nhà nạn nhân.
Tại đây, giữa Nhu và nạn nhân xảy ra mâu thuẫn, Nhu đã dùng hung khí sát hại nạn nhân.
Rồi khóa cửa châm lửa đốt. Sau khi gây án, nghi phạm bỏ xe máy cởi áo khoác tẩu thoát.
Khi đám cháy được dập tắt, lực lượng chức năng đã phát hiện người phụ nữ cùng với hai cháu bé tử vong.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu đối tượng Nguyễn Văn Nhu thừa nhận gây ra vụ án mạng trên là do mâu thuẫn tình cảm.
Tàng trữ trái phép chất ma túy, Trần Duy Phương trú tại thành phố Lào Cai.
Vừa bị đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Lào Cai phát hiện bắt giữ.
Cụ thể vào tối ngày 21 tháng 11, tổ công tác làm nhiệm vụ lập chốt kiểm tra nồng độ cồn.
Đã phát hiện Trần Duy Phương có hành vi vi phạm luật giao thông đường bộ.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện đối tượng trên đang tàng trữ gần 50 viên hồng phiến.
Bộ Công Thương ra văn bản hỏa tốc lùi ngày điều chỉnh giá xăng dầu là thông tin đáng chú ý có trong cụm chính sách ngay sau đây.
Và đảm bảo phù hợp với các điều kiện thực tế tại Việt Nam.
Tổ chức lấy ý kiến các bộ ngành địa phương, cơ quan liên quan và các chuyên gia, nhà khoa học.
Bộ Công Thương vừa có văn bản hỏa tốc gửi các sở công thương, đầu mối xăng dầu và thương nhân về điều chỉnh thời gian điều hành giá xăng dầu.
Bộ Công Thương cho biết, tại Nghị định số 80 20.
Chính phủ quy định thay đổi thời gian điều chỉnh giá xăng dầu định kỳ từ 10 ngày xuống còn 7 ngày.
Cố định vào thứ năm hàng tuần, bắt đầu.
Từ ngày 23 tháng 11 năm 2023.
Như vậy, với quy định tại Nghị định 80.
Một tháng sẽ diễn ra 4 lần điều chỉnh giá xăng dầu.
Thời gian điều chỉnh giá xăng dầu vẫn áp dụng biện pháp loại trừ các ngày nghỉ, lễ Tết như cũ.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải vừa thành lập các đoàn chuyên ngành.
Để tổng kiểm tra phương tiện kinh doanh vận tải hành khách bằng ô tô trên địa bàn toàn tỉnh Đồng Nai.
Theo đó, từ nay đến ngày 15 tháng 12.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tiếp tục thành lập nhiều đoàn tăng cường kiểm tra các.
Phương tiện vận tải hành khách theo tuyến cố định, xe buýt, taxi.
Đồng thời sẽ kiểm tra ô tô vận tải khách theo hợp đồng, xe du lịch, xe giả tuyến cố định, xe ghép.
Xin mời quý vị cùng cập nhật một số nội dung đáng chú ý trên các báo số ra sáng ngày hôm nay.
Tiếp tục kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Ngày 21 tháng 11, Quốc hội thảo luận về công tác phòng chống tham nhũng năm 2023.
Nhiều ý kiến cho rằng trong năm 2023.
Công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực đã được đẩy mạnh và có nhiều điểm đột phá.
Thông tin đăng tải trên báo Lao động.
Năm 2023, các cơ quan điều tra của công an đã thụ lý điều tra 1.103 vụ án.
Với 2.951 bị can phạm tội về tham nhũng, trong đó khởi tố mới 732 vụ án với 2.106 bị can.
Trình bày báo cáo thẩm tra nội dung này, chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội Lê Thị Nga cho hay.
Năm 2023, các cơ quan chức năng đã tăng cường phối hợp chặt chẽ, khởi tố, điều tra, truy tố.
Xét xử kịp thời, kiên quyết xử lý nghiêm minh các vụ án tham nhũng cả trong khu vực nhà nước.
Và khu vực ngoài nước, xử lý cả cán bộ đương chức và cán bộ đã nghỉ hưu có sai phạm.
Đáng chú ý, việc phát hiện, xử lý tham nhũng được tiến hành đồng bộ, quyết liệt ở cả cấp trung ương.
Và địa phương, đặc biệt là ở cấp tỉnh.
Việc phát hiện, xử lý các vụ án tham nhũng tiêu cực lớn, trọng điểm được dư luận xã hội quan tâm.
Trên báo Công an Nhân dân đăng tải bài viết có nhan đề Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở, củng cố sức mạnh, bảo vệ vững chắc an ninh trật tự cơ sở.
Hiện nay, lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở có 3 lực lượng gồm dân phòng,
Bảo vệ dân phố và công an xã bán chuyên trách được.
Các văn bản quy phạm pháp luật khác nhau, chưa có văn bản thống nhất.
Chính vì vậy, Chính phủ đã giao Bộ Công an chủ trì xây dựng dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở theo đúng trình tự, thủ tục và dự kiến được Quốc hội khóa 15 thông qua tại kỳ họp thứ 6.
Bài viết đã phân tích 5 luận điểm chỉ ra việc ban hành dự án luật này là hết sức cần thiết.
Tất yếu khách quan nhằm đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự của thực tiễn đang đặt ra.
Nhiều doanh nghiệp thực thi không đầy đủ, tách thu nhập của người lao động thành nhiều khoản phụ cấp.
Trợ cấp để không phải tính đóng bảo hiểm xã hội.
Thậm chí là có doanh nghiệp chia ra hơn 100 loại phụ cấp lẫn phúc lợi vào cơ quan bảo hiểm xã hội.
Không có đủ cơ sở pháp lý để yêu cầu tính đóng bảo hiểm xã hội.
Thông tin trên báo Thanh Niên, Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho rằng.
Việc các hiệp hội đặt vấn đề giảm tỷ lệ đóng bảo hiểm xã hội cho người lao động xuống 5%.
Người sử dụng lao động đóng còn 15%.
Đồng nghĩa với việc phải xem xét giảm tỷ lệ hưởng các chế độ bảo hiểm xã hội, tỷ lệ hưởng lương hưu.
Việc các hiệp hội doanh nghiệp đang so sánh mức đóng bảo hiểm xã hội với các nước.
Có mô hình đóng hưởng bảo hiểm xã hội không tương đồng với Việt Nam.
Đại diện vụ Bảo hiểm xã hội, Bộ Lao động Thương binh Xã hội cho hay.
Nếu giảm tỷ lệ đóng bảo hiểm xã hội sẽ đồng nghĩa với việc giảm tỷ lệ hưởng các chế độ.
Trong đó quan trọng nhất là tỷ lệ hưởng lương hưu.
Và những ngày này tại các xã được coi là điểm đen buôn bán hàng nhái, hàng giả.
Hàng xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ như xã La Phủ, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Xã Đoàn Tùng, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương, người và xe ra vào tấp nập.
Ghi nhận của báo Lao động tại thủ phủ bánh kẹo xã La Phù, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Thời điểm này, mặc dù chưa đến cao điểm Tết Nguyên đán.
Nhưng cứ từ 8 giờ sáng, những chiếc xe tải chở đầy các thùng bánh kẹo xếp hàng dài.
Nối đuôi nhau di chuyển trên con đường chật hẹp.
Đáng chú ý là ở thủ phủ bánh kẹo La Phủ, những thùng bánh kẹo thường có tên na ná các thương hiệu lớn.
Tuy nhiên lại được viết lệch đi hoặc là thêm bớt một hai từ gây nhiễu, hiểu lầm cho người mua.
Đặc biệt theo ghi nhận của phóng viên, tại nhiều đại lý ở La Phủ.
Có rất nhiều loại bánh quy hay là hạt hướng dương được đóng trong các bao bì có chữ Trung Quốc, không có.